Lường là bài toán nan giải đặt ra cho chính quyền và người dân địa phương. Loài chà vá chân xám được ghi nhận phân bố ở 5 tỉnh miền Trung Việt Nam gồm tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Gia Lai, Kon Tum.
Hiện trên toàn quốc có khoảng 1.500 đến 2.000 cá thể.
Trong đó, ở các tỉnh Tây Nguyên có khoảng 1.000 cá thể.
Ở Quảng Nam, loài này phân bố ở các huyện phía Trung và phía Nam của tỉnh với số lượng quần thể không nhiều.
Quần thể có số lượng lớn nhất.
Khoảng 200 cá thể đang tập trung tại khu vực rừng Hòn Mỏ thuộc khu bảo tồn loài và sinh cảnh voi, huyện Nông Sơn, trên diện tích gần 19.000 hecta.
Chưa có nghiên cứu chuyên sâu về diện tích tối thiểu cần cho mỗi gia đình chà vá chân xám sinh sống.
Tuy nhiên, ở vườn quốc gia Kon Ka Kinh, tỉnh Gia Lai, quần thể khoảng 250 cá thể phân bố trên diện tích gần 42.000 hecta.
Riêng loài chà vá chân nâu ở bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, mỗi gia đình từ 3 đến 8 cá thể có vùng sống khoảng 20 đến 30 hecta.
Do đó, có thể thấy 50 cá thể chà vá chân xám ở huyện Núi Thành chỉ có khoảng 25 hecta để sinh sống.
Chúng đối diện với nhiều nguy cơ tuyệt diệt trong tương lai. Khu vực này trong điều kiện hiện nay thì đây là những quần thể mà có cái mức độ tác động cao do cái việc khai.
trà vá chân nâu ở huyện núi thành tỉnh gia lai quần thể khoảng hai trăm năm mươi cá thể phân bố trên diện tích gần bốn mươi hai hectare

trà vá chân nâu ở huyện núi thành tỉnh gia lai quần thể khoảng hai mươi năm hectare
trà vá chân nâu ở huyện núi thành tỉnh gia lai quần thể khoảng hai trăm năm mươi cá thể phân bố trên diện tích gần bốn mươi hai hectare
Hy vọng những nỗ lực của chính quyền tỉnh Quảng Nam, sự đồng thuận của người dân và sự tham gia của các tổ chức hợp tác quốc tế sẽ bảo tồn loài chà vá chân xám này trong tương lai.